Công an tỉnh Bình Định cho biết đã kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố đối với Vương Quốc Thịnh, 24 tuổi, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Về tội cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Theo kết luận điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, Vương Quốc Thịnh đã tham gia đánh sập một số website.
Như trường Đại học Quy Nhơn, Đại học Luật Tp hcm, Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng.
Ngoài ra, Thịnh còn tấn công website táo báo trên báo điện tử VOV vào ngày 14 tháng 6 năm 2021 nhưng không thành công.
Quá trình điều tra, bị can Thịnh thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình và cho biết mục đích là để.